Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đại biểu Quốc hội đã có các buổi tiếp xúc cử tri tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trong buổi tiếp xúc cử tri tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đã ghi nhận và giải đáp nhiều ý kiến của cử tri xung quanh nội dung của kỳ họp Quốc hội vừa qua.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Đây là cuộc họp thành công, hoạt động của từng vị đại biểu Quốc hội nói riêng.
Và của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng nói chung ngày càng tích cực, hiệu quả và chất lượng.
Luôn nêu cao tinh thần, trách nhiệm trước cử tri và nhân dân.
Đã góp phần đem đến sự thành công chung của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng trong mới kỳ họp thứ hai.
Như đúng như đại biểu Quốc hội, các bà con đã nêu đó.
Đã thể hiện cái tâm huyết, trách nhiệm với cử tri và Quốc hội.
Và đã trực tiếp đóng góp vào thành công của Quốc hội trong kỳ họp này.
Cái này phải báo cáo bà con, vì chính bà con là bầu cử chúng tôi ra.
Thì mình làm sao để xứng đáng là đại biểu Quốc hội ở khu vực.
Một cái thành phố lớn như thế bầu mình ra.
Thì tôi rất điều rất đáng mừng là các đồng chí để Quốc hội.
Đã thể hiện cái tình cảm và trách nhiệm đối với Quốc hội, đối với nhân dân.
Đối với chính phủ trong.
Đúng như một bác đã nói đó, nhiều khi trách nhiệm họ thấy rất rõ trong Quốc hội.
Khi bầu được ông hứa ông dữ lắm, nhưng mà khi làm thì sao?
Là vấn đề đặt ra giữa nói và làm.
Từng ý kiến, kiến nghị của cử tri về các vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
An ninh, giáo dục, quốc phòng, giao thông đều được Thủ tướng trả lời và có yêu cầu cụ thể.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm, Thủ tướng chỉ rõ.
Ở Việt Nam vẫn chưa thực hiện nghiêm túc về vấn đề này.
Ý thức người dân là rất quan trọng.
Bên cạnh đó, người đứng đầu địa phương, cơ quan cũng cần phải chịu trách nhiệm trước vấn đề này.

Ủy ban nhân cả nước về vấn đề này. Chúng ta đã đưa ra một cơ chế là gì? Cái vấn đề này Việt Nam mình chưa có một nền văn minh cần thiết. Chúng ta phải có một hệ thống chính trị.
Vào cuộc để vận động cái này. Vấn đề thứ hai đặt ra là gì?
Là cái người đứng đầu đó phải chịu trách nhiệm.
Ông là chủ trang trại, ông làm heo bẩn hay nhất, ông.
Ông là chủ trò giết mổ.
Ông là chủ tịch phường trên địa bàn.
Có là giết mổ bẩn, ông có biết không?
Tại sao không biết?
Biết thì anh sao không xử lý, trách nhiệm đến đâu?
Về hiệp định TPP, Thủ tướng khẳng định.
Dù thế nào thì Việt Nam vẫn hội nhập vì Việt Nam là nền kinh tế độc lập không phụ thuộc.
Nó có là rất tốt.
Không có là chúng ta không có.
Nước còn lại và đặc biệt là chúng ta có 12 hiệp định thương mại tự do.
Chúng ta không hoang mang, bị động trong bối cảnh này.
Và tôi nói dù thế này nữa cho tôi xấu hơn nữa.
Chúng ta cũng vẫn là một nền kinh tế độc lập tự chủ trong phát triển.
Cho nên ta không ngại Mỹ rút ra khỏi TPP.
Chúng ta vẫn có thể tiếp tục thảo luận và ký 11 nước còn lại.
Và tiếp tục hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.
Với 12 hiệp định AFTA còn lại.
Mà chúng ta đã ký.
Trong sáng nay, các ý kiến của cử tri đã được Thủ tướng giải đáp.
Và yêu cầu lãnh đạo và nhân dân cử tri Hải Phòng.
Cùng quyết tâm thực hiện những giải đáp của Thủ tướng.
Để Hải Phòng dẫn đầu trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.